Thưa quý vị và các bạn.
Trong thời kỳ cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Công nghệ kỹ thuật số phát triển mạnh mẽ đã tạo ra nhiều thành tựu giúp ích đắc lực cho đời sống xã hội.
Trong đó, công nghệ kỹ thuật số được coi là một giải pháp quan trọng trong vấn đề lưu giữ, bảo tồn và phát huy giá trị di tích, di sản, tạo ra nhiều trải nghiệm mới cho du khách tham quan.
Nắm bắt được xu hướng chung, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã sớm triển khai dự án ứng dụng công nghệ để số hóa không gian di tích nhằm hiển thị di sản văn hóa trong không gian ảo.
Theo các chuyên gia, việc áp dụng công nghệ thông tin vào bảo tồn.
Phục hồi di sản không phải là điều mới mẻ trên thế giới.
Năm 2008, sau khi cổng thành Namdaemun hơn 600 năm tuổi của Hàn Quốc bị lửa thiêu rụi.
Các chuyên gia trong lĩnh vực bảo tồn di sản của đất nước này đã nhanh chóng phục dựng lại di sản.
Bởi lẽ trước đó, Bảo tàng Quốc gia Hàn Quốc đã số hóa di tích này rất chi tiết.
Công tác số hóa với các giải pháp công nghệ khác nhau từ ứng dụng 3D, đồ họa.
Ảo hóa dữ liệu đến những quay phim, chụp ảnh, ghi âm, cho phép các di sản được lưu giữ bảo tồn chắc chắn nhất.
Bởi cách bảo tồn theo phương pháp truyền thống ngày càng khó khăn do ảnh hưởng rất lớn từ hoàn cảnh tự nhiên.
Việc áp dụng công nghệ số rất thích hợp với công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Bởi lẽ, việc số hóa di sản đòi hỏi chi phí thấp hơn nhiều so với các phương pháp bảo tồn khác.
Cho tính trực quan, độ tin cậy cao.
Khi số hóa.
Công nghệ cho phép tích hợp âm thanh, hình ảnh, đặc biệt là âm thanh nổi và hình ảnh ba chiều rất sống động, thu hút.
Các di sản ở dạng số hóa có thể được quảng bá rất nhanh chóng thông qua mạng internet.
Không bị giới hạn về thời gian, địa điểm, ngôn ngữ.
Với phương pháp số hóa, chúng ta có thể tiến hành với các di sản vật thể, phi vật thể.
Đến các di sản phức hợp như lễ hội, các kỹ năng gắn liền với các nghệ nhân.
Từ sản phẩm đã được số hóa, di sản sẽ được đưa đến cộng đồng, các nhà nghiên cứu, du khách trong và ngoài nước dễ dàng hơn.
Từ đó góp phần quảng bá đất nước, con người Việt Nam, tạo ra các dịch vụ có giá trị gia tăng.
Để bảo tồn, khai thác và phát triển bền vững chính di sản đó.
Đồng thời các nhà khoa học sẽ có được cái nhìn chính xác về di sản.
Để tiến hành các thử nghiệm can thiệp chính xác trong quá trình phục dựng.
bộ văn hóa thể thao và du lịch
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã ban hành định hướng và danh mục sản phẩm chủ lực của ngành văn hóa, thể thao và du lịch.
Giai đoạn 2017-2020, xác định 4 nhóm sản phẩm ưu tiên triển khai.
Trong đó lĩnh vực di sản văn hóa ưu tiên ứng dụng khoa học, công nghệ.
Để xây dựng quy trình xử lý, bảo quản, tu bổ, phục hồi di tích, xây dựng hệ thống trưng bày.
Thuyết minh tương tác trong bảo tàng, ứng dụng công nghệ vào quy trình xử lý, bảo quản hiện vật trong bảo tàng.
Và xây dựng cơ sở dữ liệu ngành di sản văn hóa.
Hiện nay, các bảo tàng ảo dành cho công chúng tham quan trực tuyến các hình ảnh 3D của hiện vật.
Công nghệ thuyết minh tự động, tự dịch ra các ngôn ngữ khác nhau.
Thậm chí có thể tự trả lời, tương tác với công chúng tham quan bảo tàng.
Công nghệ quét và in 3D được sử dụng để phục chế, nhân bản, sản xuất các hiện vật.
Di sản cho nhiều mục đích sử dụng khác nhau từ trưng bày, nghiên cứu.
Hay bán hàng lưu niệm.
Việc hình thành dữ liệu số hóa và chia sẻ bằng công nghệ dữ liệu lớn, Big Data.
Về di sản văn hóa sẽ làm thay đổi phương thức bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Quảng bá về di sản trên môi trường số, giúp hoạt động quản lý, bảo tồn.
Phát huy giá trị di sản hiệu quả hơn.
Phần còn lại của chương trình hôm nay là bài viết.
Vai trò của công nghệ trong bảo tồn di sản của tác giả Giang Nam.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân dân.
Khoa học, công nghệ, nhất là lĩnh vực công nghệ số.
Đang thể hiện tính ưu việt và phát huy vai trò ngày càng quan trọng.
Trong hoạt động bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Mặc dù vẫn còn có nhiều người cho rằng khó có thể ứng dụng công nghệ hiện đại.
Vào bảo tồn, phát huy những giá trị của di sản.
Nhưng trên thực tế, việc ứng dụng công nghệ số vào hoạt động bảo tồn.
Phát huy giá trị di sản văn hóa vật thể và phi vật thể.
Đang trở thành xu hướng tất yếu, ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Trong việc tái tạo cổng thành Namdaemun ở Seoul, Hàn Quốc như đã nêu ở trên.
Với sự trợ giúp đắc lực của công nghệ 3D scanning.
Các nghệ nhân đã sử dụng các phương pháp thủ công truyền thống.
Từ đục đá, nung ngói, chạm khắc gỗ để khôi phục.
Lợi thế của công nghệ đã cho phép thu thập hình ảnh công trình.
Hiện vật trong không gian ba chiều với mọi chi tiết dù nhỏ nhất.
Với tỷ lệ chính xác tuyệt đối đã giúp di sản được phục chế đúng theo kích thước, tỷ lệ, hình thức vốn có.
Sau vụ cháy nhà thờ Đức Bà Paris, Pháp đầu năm nay.
Câu chuyện phục hồi di sản quý báu này cũng được đặt ra.
Và với các nhà bảo tồn, việc khôi phục sẽ không quá khó khăn.
Vì nhà thờ Đức Bà đã được các chuyên gia công nghệ 3D lập hồ sơ và có sẵn một kho tư liệu.
Tại Việt Nam, công nghệ bắt đầu xâm nhập lĩnh vực bảo tồn di sản.
Thông qua việc số hóa các di tích, di sản văn hóa phi vật thể, phục vụ lưu trữ, quảng bá trên Internet.
Thời gian gần đây, công nghệ cao bắt đầu được ứng dụng nhiều hơn.
Nhờ đó đã xuất hiện bảo tàng ảo, di tích ảo thông qua công nghệ thực tế ảo.
Rồi phim 3D, 4D và sự ra đời của công nghệ 3D vừa hỗ trợ công tác bảo tồn.
Vừa giúp công nghệ thực tế ảo đạt tầm cao mới.
Hệ thống thuyết minh tự động, hệ thống dữ liệu di sản.
Được kết nối, chia sẻ, trích xuất ngày càng hiện đại.
Điển hình cho ứng dụng công nghệ mới vào di sản ở nước ta là công trình số hóa 3D đình Tiền Lệ, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Đây là công trình đầu tiên của Việt Nam được sử dụng công nghệ 3D scanning.
Nhờ công nghệ này, giới nghiên cứu cũng như khách tham quan không chỉ được quan sát tổng thể di sản.
Mà còn được tìm hiểu từng chi tiết nhỏ nhất từ những nét chạm khắc, từng thớ gỗ, vết nứt, vết ố trên tường.
Cho đến những viên ngói xô lệch hay có thể bóc tách các chi tiết, đo đạc các cấu kiện.
Để qua đó có được hiểu biết sâu sắc về đình Tiền Lệ nói riêng, kiến trúc cổ truyền Việt Nam nói chung.
Sau đỉnh Tiền Lệ, hàng loạt di sản đã được ứng dụng công nghệ 3D scanning.
Ở Hà Nội có thể kể đến các di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám, Nhà hát lớn và một số kiến trúc kiểu Pháp.
Tại Quảng Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã giao trường Đại học Duy Tân triển khai.
Đề tài khoa học số hóa phố cổ Hội An trên nền công nghệ 3D nhằm bảo tồn và giới thiệu di sản Việt Nam ra thế giới.
Để thực hiện đề tài, các nhà khoa học đã xây dựng hệ thống thông tin quản lý và mô phỏng thực tế ảo.
Trong đó số hóa và mô phỏng thực tại ảo chi tiết 6 di tích có giá trị tiêu biểu về lịch sử, văn hóa, kiến trúc.
Kết nối với bản đồ đô thị Hội An và xây dựng ứng dụng trên nền trang mạng để giới thiệu di sản văn hóa thế giới này.
Lăng Tự Đức, Cung An Định, bức tranh Long Vân Khế Hội, chùa Diệu Đế.
Riêng Lăng Tự Đức được tập đoàn Google đưa vào ứng dụng Google Ads.
ứng dụng với công nghệ ba d tạo nên một bảo tàng trực tuyến cho phép người việt nam
Tạo nên một bảo tàng trực tuyến cho phép người dùng có cái nhìn cận cảnh về nghệ thuật của các di sản trên thế giới.
Bên cạnh tác dụng giúp di sản trường tồn trong không gian số.
Công nghệ 3D còn đưa việc số hóa dữ liệu di sản sang một giai đoạn mới.
Bởi với hệ thống dữ liệu chuẩn xác, công nghệ thực tế ảo đã tạo ra các trải nghiệm dựa trên việc mô phỏng hiện thực.
Từ đó cho phép con người nhập vai, hòa mình, tương tác với đối tượng trong một không gian ảo nhưng giống như thật.
Không gian ảo này có thể được tạo ra bằng số hóa 3D.
Thông qua phần mềm ảnh 360 độ và hiện nay trải nghiệm thực tế ảo đang ngày càng trở nên chân thật.
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam và Nhà hát lớn Hà Nội là những công trình có sự kết hợp hài hòa giữa sử dụng ảnh 360 độ với quét 3D để tái tạo bảo tàng trong môi trường số.
Các chuyên gia đã số hóa hiện vật, xây dựng từng chuyên đề giới thiệu bằng hình ảnh.
Kết hợp thuyết minh bằng song ngữ Việt Anh và ứng dụng công nghệ thực tế ảo.
Công nghệ thực tế ảo cũng đã được đưa vào ứng dụng tại Huế.
Với sự ra đời của Trung tâm Thông tin Diễn giải Lịch sử Hoàng Thành Huế và trải nghiệm thực tế ảo VR, đi tìm Hoàng cung đã mất.
Nhờ đó, khách tham quan lại có thể chiêm ngưỡng cố đô Huế từ phi thuyền trên cao.
Hoặc đi lại khắp hoàng cung bằng máy chạy bộ tại chỗ.
Các di sản phố cổ của Hà Nội mặc dù chưa ứng dụng công nghệ 3D.
Nhưng với công nghệ ảnh 360 độ.
Cũng đem lại những trải nghiệm thú vị cho khách du lịch.
Giúp họ được tham quan thử các di tích, các con phố cổ trước khi tham quan thật.
Ngoài các ứng dụng kể trên.
Nhiều cơ quan đơn vị đã xây dựng những ứng dụng đưa lên nền tảng của phần mềm iOS hay Android.
Để mọi người có thể tải về điện thoại, máy tính bảng và trải nghiệm di sản một cách dễ dàng.
Để bảo tồn các di sản văn hóa phi vật thể.
Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Và Viện Âm nhạc thuộc Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Cũng triển khai nhiều dự án sưu tầm, bảo tồn nghệ thuật biểu diễn dân gian các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Trên cơ sở đó số hóa để lưu giữ, phục vụ nghiên cứu và quảng bá.
Ngoài ra, nhiều cơ quan địa phương khác cũng đã và đang xây dựng ngân hàng dữ liệu số.
Với các di sản văn hóa phi vật thể.
Cách mạng công nghiệp 4 đang tạo ra sự phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực xã hội.
Trong lĩnh vực bảo tồn.
Phát huy giá trị di sản, mặc dù đã bước đầu tiếp cận những công nghệ mới của thời đại.
Nhưng so với thế giới, chúng ta vẫn còn có khoảng cách khá lớn.
Như hiện nay, một số quốc gia đã sử dụng trí tuệ nhân tạo AI để phát hiện các cấu trúc hư hại của di tích.
Từ đó tính toán số lượng vật liệu tu bổ chính xác hơn, giúp quá trình tu bổ tiết kiệm thời gian, công sức hơn.
Trí tuệ nhân tạo cũng được ứng dụng trong giáo dục, quảng bá về di sản.
Với sự ra đời của mạng lưới thiết bị kết nối Internet, còn gọi là vạn vật kết nối.
Sau khi số hóa, việc kết nối chia sẻ thông tin về di sản cũng sẽ thuận tiện hơn.
Thậm chí, nhiều hiện vật còn được gắn chip để thu thập thông tin liên tục về tình trạng.
Bên cạnh đó, công nghệ sinh học còn giúp bảo quản các hiện vật, kiến trúc cổ.
Tuy nhiên, những ứng dụng này vẫn còn khá xa lạ ở Việt Nam.
Việc đầu tư cho ứng dụng công nghệ trong lĩnh vực di sản còn tình trạng mạnh ai nấy làm.
Còn có sự lệch pha khá lớn.
Những thành tựu mới nhất chủ yếu được ứng dụng trong bảo tồn di sản văn hóa vật thể.
Ngày 6 tháng 5 năm 2009, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 581 QĐ-TTg.
Về việc phê duyệt chiến lược phát triển văn hóa đến năm hai nghìn ba mươi.
Hơn 4 năm sau, ngày 29 tháng 11 năm hai.
Năm 2013, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ban hành quyết định số.
Phê duyệt chiến lược phát triển khoa học và công nghệ ngành văn hóa, thể thao và du lịch.
Giai đoạn 2013-2020, tầm nhìn hai nghìn ba mươi.
Tuy nhiên, do thời điểm quyết định được ban hành.
Việc tiếp cận với cách mạng công nghiệp 4 còn có phần hạn chế.
Cho nên các vấn đề ứng dụng công nghệ trong lĩnh vực bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Chưa được đề cập đúng mức.
Vì thế, các hạn chế này cần được bổ khuyết trong chiến lược phát triển văn hóa.
Chiến lược phát triển khoa học và công nghệ của ngành văn hóa trong giai đoạn mới.
Trên cơ sở hoàn thiện chính sách, chúng ta có thể đầu tư và huy động các nguồn lực một cách thỏa đáng.
Nhưng cần chú trọng đào tạo nhân lực đáp ứng những yêu cầu mới.
Có thể thấy rằng ứng dụng công nghệ hiệu quả không chỉ giúp bảo tồn di sản.
Mà còn có thể đem lại những giá trị kinh tế trong phát triển du lịch di sản.
Quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam đến với bạn bè thế giới.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.